Tại Hà Nội, Hội Kế toán và Kiểm toán Việt Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 6 nhiệm kỳ.
Và kỷ niệm 25 năm thành lập hội và đón nhận huân trường lao động hạng nhất do nhà nước trao tặng.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong suốt 25 năm đổi mới và phát triển 1994-2019, Hội Kế toán và Kiểm toán Việt Nam.
Đã luôn nỗ lực đổi mới, phát triển cả về tổ chức, nội dung và hình thức hoạt động.
Đóng góp hiệu quả vào quá trình đổi mới, phát triển kinh tế xã hội và hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng.
Để đáp ứng yêu cầu phát triển nhanh bền vững trong tình hình mới.
Với mục tiêu nâng cao năng suất, chất lượng và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Hội Kế toán và Kiểm toán Việt Nam cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ và toàn diện hơn nữa.
Hiện nay chúng ta có hàng triệu người làm công tác kế toán và kiểm toán.
Nhưng cho đến nay thì mới chỉ có 11.000 hội viên sinh hoạt trong 29 tổ chức thành viên của hội.
Thì tôi cho đây là con số còn hết sức là khiêm tốn.
Hội cần tập hợp động viên đông đảo hơn nữa vào tổ chức hội những người làm kế toán kiểm toán trên khắp cả nước.
Từ mọi ngành nghề, mọi thành phần kinh tế.
Tham gia tích cực trong việc triển khai chiến lược kế toán và kiểm toán Việt Nam đến năm 2030.
Và các nội dung của chiến lược trong giai đoạn mới đến năm 2030.
Đại hội đã tán thành nội dung báo cáo tổng thể hoạt động của hội trong nhiệm kỳ năm.
Nhất trí thông qua phương hướng nhiệm vụ hoạt động của nhiệm kỳ 6 với phương châm đổi mới.
chuyên nghiệp phát triển và bầu ra ban chấp hành nhiệm kỳ mới hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai